Giá cá tra nguyên liệu tại Cần Thơ và các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện đang giảm mạnh trong khoảng một tháng trở lại đây.
Nguyên nhân của việc này là do giá cá tra giống giảm sâu, nguồn cung dồi dào làm cho diện tích thả nuôi cá nguyên liệu tăng mạnh.
Hiện nay, do điều kiện thời tiết thuận lợi, nhiều nông dân sản xuất cá giống đạt về chất lượng và số lượng.
Đồng thời, số người tham gia sản xuất cá cha giống tăng lên, làm cho giá cá cha giống giảm mạnh.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ, trong thời gian qua.
Người dân và các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu cá tra đã nâng cao trình độ sản xuất nuôi trồng và chế biến.
Thực hiện đúng quy hoạch và các quy chuẩn cụ thể, cũng như đáp ứng các yêu cầu về kỹ thuật để vượt qua các rào cản của các nước.
Nên tình hình xuất khẩu cá tra đã được tiến hành rất tốt và đi vào ổn định.
Tuy nhiên, Sở cũng khuyến cáo người dân không nên ồ ạt đào ao mở rộng diện tích nuôi cá sẽ dẫn đến khủng hoảng thừa cục bộ.